Chiều tối qua, lễ bế mạc giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36.
Tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2018 đã được tổ chức tại nhà thi đấu Trung tâm Thể thao.
Thành phố Đà Lạt, khép lại 6 ngày so tài sôi nổi kịch tính.
Tổng cộng đã có 32 giải thưởng được trao cho các nội dung thi đấu.
Và khuyến khích phát triển phong trào bóng bàn trong cả nước.
Sau 6 ngày tranh tài sôi nổi và hấp dẫn, giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân.
Lần thứ 36 đã khép lại. Năm nay giải có rất nhiều nét đổi mới chuyên nghiệp.
Như những giải đấu quốc tế, từ bàn đến bóng thi đấu, ánh sáng và thảm nhà thi đấu.
Đều treo theo tiêu chuẩn các giải đấu quốc tế.
Đặc biệt, giải năm nay đã quy tụ đầy đủ các tay vợt sáng giá của bóng bàn Việt Nam. Nổi bật nhất của.
Giải năm nay thì tôi muốn nói đến cái chất lượng chuyên môn. Các cái vận động viên mà thành danh ấy tiếp tục khẳng định được cái bản lĩnh và cái thành tích của mình ở trong cái thời gian thi đấu, nhưng đồng thời họ cũng phải đối mặt với sự vươn lên mạnh mẽ của các vận động viên trẻ. Điều đó khẳng định rằng là cái sân chơi mà báo Nhân dân đã mở ra là giải vô địch bóng bàn toàn quốc ấy, là nơi tập hợp những cái cây vợt hàng đầu, luôn luôn có cái sự thay đổi và mỗi một năm có một gương mặt mới xuất hiện. Điều đó thật là một cái niềm vui và một cái tương lai tươi sáng của bóng bàn Việt Nam. Giải năm nay thu hút 136 vận động viên, trong đó có 37 vận động viên cấp kiện tướng.
Và 58 vận động viên cấp 1 đến từ 14 đoàn bóng bàn của các địa phương, doanh nghiệp trên toàn quốc.
Các vận động viên tranh tài 7 bộ huy chương với 28 giải thưởng.
Cùng với đó, ban tổ chức có thêm giải triển vọng dành cho hai tay vợt trẻ nam nữ xuất sắc nhất.
Giải dành cho địa phương tích cực xây dựng thi đấu bóng bàn và giải hoa khôi bóng bàn.
Giải bóng bàn báo dân lần thứ 36 này phải nói thẳng rằng là trình độ kỹ thuật của các em.
Đã có rất nhiều tiến bộ, nếu như không nói là vượt trội.
Và cái điều này được thể hiện trong từng cặp đôi thi đấu.
Cũng như cường độ thi đấu và cái tốc độ bóng.
Cũng như là những cái rượt đuổi các tỷ số.
Và điều đáng mừng mà tôi vẫn nói là chúng ta rất mừng.
Rất mong muốn các vận động viên của chúng ta giữ được ngôi vô địch.
Nhưng đồng thời chúng ta cũng lại mong muốn rằng là có nhiều những động viên.
Phát triển, vươn tới và để soán ngôi vô địch.
Hết sức là cảm ơn giải bóng bàn báo Nhân dân lần thứ 36.
Trong mọi khó khăn các anh các chị báo Nhân dân cũng đồng hành.
Tỉnh với là Long Bàn.
Để mà cái ngành thể thao để chúng ta tổ chức tốt cái giải này.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân là một trong những giải đấu quan trọng nhất.
Trong hệ thống các giải thi đấu quốc gia trực thuộc Liên đoàn bóng bàn Việt Nam.
Trải qua 36 lần tổ chức, giải đấu đã lựa chọn được rất nhiều tay vợt xuất sắc.
Cho bóng bàn Việt Nam.